Tại Nghệ An, đã gần 3 tháng nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An hầu như không có mưa.
Nắng nóng và gió Tây Nam xuất hiện sớm càng tăng mức độ hạn hán.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng, hiện tại 96 hồ đập vừa và lớn.
Hồ đập nhỏ chỉ ở mức dưới 50% dung tích thiết kế, trừ hồ Vực Mấu ở huyện Quỳnh Lưu.
Lưu lượng dòng chảy trên các sông suối thấp hơn trung bình nhiều năm từ 50.
Hiện tại đã có gần 1.000 hectare bị hạn nặng, tập trung ở vùng cuối các kênh tưới.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo tại thời điểm này không xả nước.
Với lưu lượng lớn để phục vụ kinh doanh điện.
Ngành nông nghiệp cũng đã cùng các địa phương khẩn trương ứng phó bằng mọi biện pháp tích cực nhất.